Từ một đơn vị thuộc tốp dưới của ngành y tế Nghệ An, Trung tâm Y tế huyện Nam Đàn đã nỗ lực vươn lên, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh và đang dần trở thành địa chỉ chữa bệnh có uy tín.
Sau khi Bệnh viện Đa khoa Nam Đàn sát nhập với trung tâm y tế huyện, đội ngũ cán bộ được kiện toàn, trung tâm y tế Nam Đàn đã đoàn kết, vượt khó vươn lên.
Bằng nhiều giải pháp, trung tâm đã tiến hành đào tạo lại đội ngũ y bác sĩ. Trong năm 2017, đã đào tạo chuyển hóa tại chỗ cho 38 người từ trung cấp lên cao đẳng, 19 lượt bác sĩ được cử đi đào tạo tại các bệnh viện trung ương.
Trung tâm đã kêu gọi thu hút được nhiều bác sĩ trẻ và gửi đi đào tạo ở các bệnh viện tuyến trung ương để phát triển các chuyên ngành kỹ thuật mới.
Đặc biệt sau khi trung tâm được chọn làm vệ tinh của Bệnh viện Bạch Mai thì nhiều kíp bác sĩ, kỹ thuật viên đã được Bệnh viện Bạch Mai đào tạo.
Cùng với đó, y đức của đội ngũ y bác sĩ cũng được chấn chỉnh nâng cao. Nhờ cái kết quả đào tạo chuyển giao cho đến giờ phút này thì có thể nói là cái chất lượng khám chữa bệnh tại trung tâm y tế huyện nâng lên một bước rõ rệt. Nhiều kỹ thuật mới được triển khai, nhiều bệnh nhân hiểm nghèo được cứu sống, đặc biệt là chúng tôi.
Cứu sống được rất nhiều bệnh nhân ngừng tuần hoàn. Đó. Từ nay cho đến cuối năm thì các cái điều kiện chuẩn bị xong thì các thầy sẽ tiếp tục hỗ trợ trong cái công tác chuyển giao.
Với việc nâng cao nguồn nhân lực trẻ và hệ thống cơ sở vật chất, Trung tâm Y tế huyện Nam Đàn đã và đang khẳng định được chất lượng khám và chữa bệnh.
Số bệnh nhân đến khám trong 6 tháng đầu năm 2018 đạt 45.000 lượt người, tăng 36,7% so với cùng kỳ.
Bà bị bệnh tiểu đường cũng lâu rồi, với cái u vú.
Về tai biến, từ khi bà bị ngã để đưa xuống cũng sự quan tâm nhiệt tình của đội y bác sĩ của bệnh viện, cũng nhiệt tình chăm sóc bà là cấp cứu kịp thời.
Dẫu còn nhiều khó khăn và thiếu thốn, tuy nhiên các y bác sĩ tại trung tâm y tế huyện Nam Đàn luôn phấn đấu vượt khó vươn lên.
Đồng thời không ngừng nâng cao chất lượng và hiệu quả trong công tác khám, điều trị bệnh, chăm sóc sức khỏe cho người dân.